Theo nhận định của Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ về tình hình thời tiết, thủy văn trên địa bàn thành phố từ nay đến cuối năm 2019 còn diễn biến phức tạp, cần chủ động đề phòng các hiện tượng cực đoan, triều cường kết hợp với mưa lớn và lốc xoáy.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu các sở ngành, các quận huyện cần chủ động phòng chống, xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên nhằm hạn chế thấp nhất ảnh hưởng do thiên tai gây ra trong năm 2019.
Thông tin kịp thời diễn biến thời tiết, có kế hoạch duy tu, sửa chữa các đê bao sung yếu, bảo đảm vườn cây ăn trái của người nông dân không bị thiệt hại, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người, tập trung xây dựng lực lượng xung kích, cơ động tại chỗ để kịp thời ứng cứu khi có thiên tai xảy ra, xây dựng phương án ứng phó thiên tai phù hợp ở từng địa phương và tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ, trong đó có phương án bảo vệ học sinh khi có thiên tai xảy ra, nhất là mùa mưa bão đã đến.